Chiều nay ngày 13 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao ở Hà Nội đưa ra phán quyết đối với kháng cáo của hai cựu Thứ trưởng Bộ Công an là Bùi Văn Thành và Trần Việt Tân.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, cựu phó phòng biệt phái Tổng cục Tình báo và các đồng phạm khác trong vụ án thâu tóm đất công tại Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tòa tuyên cựu Thứ trưởng Công an Trần Việt Tân, Bùi Văn Thành và Phan Văn Anh Vũ tuyên y án sơ thẩm.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên cựu Thứ trưởng Công an Trần Việt Tân 36 tháng tù, Bùi Văn Thành 30 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai mức án này không được giảm so với phiên sơ thẩm.
Với tội lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ, tòa tuyên y án với Phan Văn Anh Vũ 15 năm tù.
Hai bị cáo còn lại là Nguyễn Hữu Bách được giảm từ 5 năm xuống còn 42 tháng tù, Phan Hữu Tuấn được giảm từ 5 năm xuống còn 4 năm tù.
Cộng bản án trước đó, Bách phải lĩnh 9 năm 6 tháng tù và Tuấn là 11 năm tù.